chương trình tạm dừng ở đây cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau